Bộ Công an vừa ban hành dự thảo nghị định lần 2 quy định về thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Theo đó có nhiều nội dung sẽ được thay đổi.
Cụ thể, thời gian thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân được đề xuất rút ngắn từ 3 năm xuống còn 2 năm và kéo dài thêm không quá 6 tháng.
Tiêu chuẩn tuyển chọn công dân tham gia nghĩa vụ cũng được bổ sung thêm các điều kiện tuyển tại các xã thuộc vùng sâu, vùng xa, vùng điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Ngoài ra với hạ sĩ quan chiến sĩ nghĩa vụ từ đủ 16 tháng đến dưới 24 tháng phục vụ tại ngũ có thể được xét dự thi vào các học viện, trường Công an Nhân dân, tốt nghiệp ra trường được phong cấp bậc hàm sĩ quan, hạ sĩ quan chuyên nghiệp.
Dự thảo nghị định cũng nêu rõ các biện pháp xử lý vi phạm với người trốn tránh nghĩa vụ công an.
Cụ thể, công dân không có mặt đúng thời gian, địa điểm ghi trong lệnh gọi nghĩa vụ, đào ngũ thì tùy theo mức độ có thể bị xử lý kỷ luật theo điều lệnh Công an Nhân dân.
Xử phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Dự thảo nghị định được lấy ý kiến trong 2 tháng, nếu được thông qua sẽ có hiệu lực trong năm 2020.